Gần một tháng qua, giá cá tra tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long đã tăng trở lại.
Cụ thể, đầu tháng 10 đến nay giá cá tra tăng từ 18.500 đồng một kg lên 23.500 đồng một kg.
Trước đó vào hồi tháng 8, giá cá cha cũng đã tăng khoảng 200 đồng một kg so với tháng trước.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản VASEP, tính đến hết tháng 9.
Tổng giá trị xuất khẩu cá tra đạt 1 tỷ usd, giảm 28,6% so với cùng kỳ năm trước.
Nhưng từ đầu tháng 10 đến nay, các thị trường nhập khẩu đã tăng mạnh.
Hiện cả bốn thị trường lớn nhập khẩu mặt hàng cá tra của Việt Nam là Hoa Kỳ.
Trung Quốc, Liên minh châu Âu EU và châu Á đều tăng lượng nhập khẩu.
Với đà tăng trưởng này, hy vọng 2 tháng còn lại của năm nay, ngành hàng này sẽ có nhiều bứt phá.